Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước thành phố Đà Nẵng lần thứ 5.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tham dự đại hội.
Trong 5 năm qua, phong trào thi đua yêu nước tại thành phố Đà Nẵng đã có những cách làm cụ thể, đưa phong trào đi vào cuộc sống.
Đề án giảm nghèo của thành phố đã về đích trước 2 năm.
Chương trình thành phố 50, 3 có và 4 an gặt hái nhiều thành công tạo dấu ấn riêng cho Đà Nẵng.
Huyện Hòa Vang đã hoàn thành cả 9 trên 9 tiêu chí và đạt huyện nông thôn mới.
Phát biểu tại đại hội, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh lưu ý, thành phố cần tiếp tục thực hiện hiệu quả các phong trào thi đua.
Các cuộc vận động, việc tổ chức thi đua phải bảo đảm sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước và huy động được sức mạnh của nhân dân.
Thi đua phải gắn với thực hiện nhiệm vụ chính trị và công tác chuyên môn.
Kịp thời biểu dương tôn vinh những tập thể cá nhân xuất sắc, hết sức quan tâm đến người lao động.
Nhân dịp này, đoàn công tác của Phó Chủ tịch nước đã trao tặng 2,2 tỷ đồng cho Quỹ bảo trợ trẻ em thành phố.